Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy tuyến biên giới Việt Nam Lào trên địa bàn ba tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, sáng nay Công an tỉnh Nghệ An đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ triệt xóa đường dây mua bán, tàng trữ, vận chuyển ma túy với số lượng cực lớn.

8 giờ sáng nay ngày 17 tháng 4, các tổ công tác của Công an tỉnh Nghệ An đã bao vây, phong tỏa toàn bộ khu vực cảng Lạch Quen thuộc xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, phát hiện tại bãi đất của cánh đồng muối thuộc xóm 6 có 23 bao tải màu trắng in hình người và chữ nước ngoài, bên trong có chứa các tinh thể màu trắng.
Đục nghi là ma túy dạng đá với khối lượng khoảng 1 tấn. Toàn bộ số tang vật trên đã được đưa về trụ sở công an huyện Quỳnh Lưu. Đến 15 giờ cùng ngày, công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành tạm giữ 3 đối tượng liên quan. Đây là vụ án có số lượng ma túy thu giữ đặc biệt lớn.
Có nhiều đối tượng liên quan là người nước ngoài, đối tượng cầm đầu hiện đang bỏ trốn.
Công an tỉnh Nghệ An đang phối hợp tích cực với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Nhằm truy bắt hết các đối tượng để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Một đối tượng đã dùng dụng cụ trích điện tự chế trích vào người chủ cửa hàng vàng.
Ở thị xã Tân Châu của tỉnh An Giang rồi đập tủ kính và cướp vàng và tiền trị giá hơn 500 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thanh Phương.
Sinh năm 1981, trú tại phường Long Thạnh, thị xã Tân Châu về hành vi cướp tài sản.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, do không có tiền tiêu xài và để trả nợ do đam mê cờ bạc.
Nguyễn Thanh Phương đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Khoảng 12 h 30 phút trưa ngày hôm qua 16 tháng 4.
Phương mang theo dụng cụ trích điện tự chế giấu trong ba lô, mang theo trong người.
Rồi đi đến tiệm vàng Khuê ở khóm Long Hưng, phường Long Châu, thị xã Tân Châu.
Do bà Đặng Kim Khuê làm chủ. Thấy bà Khuê đang bán hàng một mình.
Nên Phương đã xông vào quật ngã và dùng dụng cụ trích điện chích vào người bà Khuê làm bà ngất xỉu.
Sau đó, Phương đã mở tủ lấy khoảng 21,4 lượng vàng cùng hơn 70 triệu đồng tiền mặt bỏ vào ba lô.
Lúc này bà Khuê tỉnh dậy, truy hô nên Phương đã bỏ chạy ra ngoài.
Nghe tiếng truy hô của bà Khuê, người dân gần đó phát hiện sự việc.
Nên đã cùng nhau truy đuổi và bắt giữ được Phương cùng với tang vật giao cho cơ quan công an.
Xảy ra xô xát trong lúc ăn nhậu, thay vì bình tĩnh giải quyết thì Nguyễn Văn Nhạt, 51 tuổi.
Trú tại xã Mỹ Hội, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp lại dùng cây búa chẻ củi chém vào người bạn nhậu gây tử vong.
Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long vào ngày hôm nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nhạt về tội giết người.
Bị cáo Nguyễn Văn Nhạt và anh Nguyễn Trí Thanh ở huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long cùng làm nghề chăn vịt thuê tại Vĩnh Long.
Ngày 12 tháng 11 năm 2018, Nhạt và anh Thanh đến nhà người bạn để uống rượu.
Trong lúc uống rượu, giữa Nhạt và anh Thanh xảy ra cự cãi nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó cả hai quay về tròi vịt để ngủ.
Đến giữa khuya, Nhạt thức dậy và lấy cây búa chẻ củi đánh và chém liên tiếp nhiều cái vào đầu, tay khiến anh Thanh bất tỉnh.
Sau khi gây án, Nhạt đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Thanh được người dân gần đó đưa đi cấp cứu.
Kết quả giám định, tỷ lệ tổn thương cơ thể của anh Thanh là 30.
Hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, có tính chất côn đồ, cố tình thực hiện tội phạm đến cùng.
Nên hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Nhạt 12 năm tù về hành vi giết người.
Hai người đàn ông bày trò cúng đuổi vong rồi tráo tiền âm phủ lấy hơn 120 triệu đồng.
Ngày hôm nay, Tòa nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã mở phiên xét xử.
Sơ thẩm hai thầy tu giả này về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Nguyễn Duy Phong 32 tuổi và Đỗ Văn Hiển 47 tuổi.
Cùng quê ở tỉnh Kiên Giang, giả danh là thầy tu, hành nghề bán nhang dạo.
Cuối năm 2018, hai đối tượng này đã nhiều lần lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Cụ thể vào trưa ngày 18 tháng 11 năm 2018, Phong đi bán nhang dạo.
Và làm quen với một người phụ nữ trú tại Đồng Nai.
Biết người phụ nữ này vừa phá thai nên Phong bịa chuyện.
Người phụ nữ này có vong âm theo, cần nhờ thầy cúng để đuổi vong và ngỏ lời giúp đỡ.
Được đồng ý, Phong rủ Hiền đến nhà của người phụ nữ đuổi Vong.
Hiền bảo chủ nhà đưa gần 40 triệu đồng làm lễ cung bái và lấy giấy bọc lại.
Lợi dụng lúc chủ nhà đi ra ngoài, hai đối tượng đánh cháo cọc tiền bằng tiền âm phủ.
Và đưa cho chủ nhà, yêu cầu cất tiền vào tủ, 3 ngày sau mới lấy ra.
Khi hai đối tượng rời đi, chủ nhà mở tiền ra kiểm tra thì phát hiện toàn tiền âm phủ.
Cũng với thủ đoạn tương tự, ngày 1 tháng 12 năm 2018, hai đối tượng này lừa đảo.
Chiếm đoạt của một người phụ nữ khác ở thị xã Phú Mỹ gần 80 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Duy Phong 3 năm tù.
Và Đỗ Văn Hiền 2 năm 6 tháng tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại Bình Định, sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Bá Nhiên, Giám đốc Công an tỉnh xác nhận.
Đã ra quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú và cấm xuất cảnh đối với ông Nguyễn Đức Huyện.
Chú phường Lê Hồng Phong, thành phố Quy Nhơn, lái xe biển kiểm soát 49X 6666 gây tai nạn.
Làm 4 người tử vong và 6 người bị thương xảy ra vào chiều ngày 11 tháng 4 trên đường Nguyễn Công Trứ, thành phố Quy Nhơn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Củng cố hồ sơ, tài liệu, chứng cứ để xử lý vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này.
Trong khi đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Định cũng cho hay đang chờ thông tin.
Từ cơ quan cảnh sát điều tra để có văn bản đề nghị hội doanh nhân xem xét đề xuất xử lý tư cách.
Ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Đối với ông Nguyễn Đức Huyện, ông Huyện là Chủ tịch Hội Doanh nhân Bình Định.
Được bầu làm Ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây, số lượng tàu thuyền gặp sự cố bị nạn trên biển.
Đang có dấu hiệu gia tăng.
Bên cạnh nguyên nhân là do thời tiết biến đổi thất thường thì còn một nguyên nhân khác nữa.
Đó là do người dân vẫn còn lơ là với việc đăng ký, đăng kiểm tàu thuyền trước khi ra khơi.
Trong năm 2018 và 3 tháng đầu năm 2019, Cảnh sát biển Việt Nam đã cứu nạn hàng trăm thuyền gặp sự cố trên biển.
Ngoài nguyên nhân do thời tiết cực đoan, nhiều tàu thường xuyên hỏng máy móc, chân vịt, máy bơm, bánh lái.
Những sự cố này sẽ được khắc phục.
Nếu ngư dân chú ý đăng kiểm tàu thuyền thường xuyên. Không đăng ký đăng kiểm, đấy là một trong những cái.
Cho rằng là nguyên nhân có thể gây đến những cái sự cố ở trên biển bất ngờ mà bà con ta còn chủ quan. Đấy, thế đề nghị bà con ta hãy tuân thủ nghiêm cái việc như vậy là đảm bảo an toàn lên hàng đầu, tức là phải thực hiện cái đúng cái việc đăng ký đăng kiểm đối với các cái tàu cá khi hoạt động vào bờ theo quy định của pháp luật là phải đăng ký. Đấy. Thế và dứt khoát là thuyền trưởng và các thuyền viên yêu cầu bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Theo quy định là phải có, chứ không được cái người điều khiển phương tiện ra vùng biển xa hàng trăm hải lý.
Nhưng lại không được đào tạo về hàng hải, không có bằng thuyền trưởng thì không thể được.
Cũng theo Đại tá Trần Văn Nam, Cục trưởng Cục Nghiệp vụ và Pháp luật, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Hiện trên cả nước có hàng ngàn tàu thuyền không được đăng kiểm thường xuyên.
Trong đó chủ yếu là các tàu có công suất nhỏ đánh bắt ven bờ.
Chúng tôi kiểm tra và nhắc nhở đối với riêng đối bà con ngư dân là nhắc nhở rất nhiều.
Nếu như thiếu cái gì chúng tôi nhắc nhở, nhưng vi phạm nhiều lần.
Hoặc vi phạm ở các vùng biển xa, hoặc thậm chí là sang vùng biển nước ngoài mà đánh bắt thủy sản trái phép.
Là chúng tôi xử phạt rất nghiêm, xử phạt theo quy định của pháp luật chứ không phải là nhắc nhở nữa.
Để an toàn cho tài sản và chính bản thân mình trong mỗi chuyến ra khơi.
Ngoài sự nhắc nhở của lực lượng chức năng thì hơn hết lúc nào chính ngư dân cũng phải ý thức.
Và thực hiện nghiêm.
Các quy định của nhà nước, trong đó có việc đăng ký, đăng kiểm tàu thuyền trước lúc ra khơi.
Từ 15 giờ chiều nay, giá xăng dầu tiếp tục tăng mạnh.
Đây là lần thứ hai liên tiếp giá xăng dầu tăng mạnh sau nhiều lần xả quỹ bình ổn để giữ giá.
Tổng mức tăng giá vào khoảng 2.500 đồng một lít.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 19.703 đồng một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 21.235 đồng một lít.
Dầu diesel 0.05 S không cao hơn 17.384 đồng một lít.
Dầu hỏa không cao hơn 16.262 đồng một lít.
Dầu mazut 180 CST 3.5S không cao hơn 15.617 đồng một kg.
Đây là lần tăng giá xăng thứ hai.
Sau Tết, tại kỳ điều chỉnh vào ngày 2 tháng 4, giá xăng E5 RON 92 đã tăng tới 1.377 đồng một lít.
Xăng RON 953 tăng 1.484 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 1.219 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 1.086 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 1.127 đồng một kg.
Bộ Công an tiếp tục trả 25 thí sinh gian lận điểm thi tại Sơn La.
Hiện đang theo học tại các trường.
Công an Nhân dân về đơn vị sơ tuyển tại Sơn La và xử lý theo đúng quy định.
Trong số này có 7 thí sinh trúng tuyển vào Học viện An ninh Nhân dân.
Thí sinh trúng tuyển vào Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Và hai thí sinh trúng tuyển vào trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Thiếu tướng Bùi Minh Giám, Cục trưởng Cục Đào tạo Bộ Công an cho biết.
Cục Đào tạo đã nhận danh sách thí sinh được nâng điểm thi Trung học phổ thông quốc gia.
Từ Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La.
Cục Đào tạo đã chuyển danh sách thí sinh này về các trường trực thuộc Bộ Công an.
Đồng thời, Bộ Công an đã bản giao 25 thí sinh gian lận điểm thi này.
Về đơn vị sơ tuyển tại Sơn La và xử lý theo đúng quy định.
Như vậy, đến thời điểm này, việc xử lý thí sinh gian lận điểm thi.
Tại Hòa Bình, Sơn La ở khối trường Công an Nhân dân đã được xử lý xong.
Trước đó, Bộ Công an cũng đã trả 28 thí sinh Hòa Bình trúng tuyển vào các trường Công an Nhân dân.
Do gian lận điểm về địa phương.
Thưa quý vị, mong muốn cho con mình đọc thông viết thạo.
Sĩ số của các trường công lại quá đông, sợ là con không theo kịp chương trình.
Đó là một vài lý do khiến cho nhiều bậc phụ huynh cho con mình học chữ trước khi vào lớp 1.
Vậy thực sự cho con trẻ tập đọc, tập viết trước khi vào lớp 1 là tốt hay không tốt đối với các con?
Liệu điều này có thực sự cần thiết hay không và nó tác động như thế nào đến tư duy và tuổi thơ của trẻ?
Còn một vài tháng nữa.
Mới đến mùa tựu trường, nhưng chị Liên Hương, quận Hà Đông, Hà Nội đã cho con gái sắp vào lớp 1 của mình đi học chữ, mỗi tuần 3 buổi.
Mặc dù không biết việc cho con học chữ sớm hiệu quả như thế nào.
Nhưng chị Hương lo ngại nếu như con không đi học trước khi vào lớp 1.
Thầy cô mặc định các con biết chữ rồi, nên bé khó theo kịp bạn bè.
Bé nhà mình rất là ham học chữ, rất ham là hỏi hay hỏi.
Đi ra ngoài mà nhìn thấy biển bảng là bé hay hỏi là chữ gì, bán cái gì, người ta bán cái gì.
Nữa là mình lo lắng là cái chuyện là khi mà bé mà vào lớp 1 ý.
Thì là lớp như anh lớn như anh lớn ấy thì là lớp và sĩ số rất là đông.
Nên là một cô mà thường là có tận khoảng gần xấp xỉ 60 bạn.
Thì mình sợ là một cô thì không thể nào mà sát sao được chi tiết được từng bạn một.
Nên là mình muốn cho bé đi học trước để bé có hành trang, để bé tự tin vào lớp.

Đó là một trong những lý do mà việc chạy đua cho con học chữ trước khi vào lớp 1.
Trở thành phong trào được các bậc phụ huynh chia sẻ cho nhau.
Nhưng trái ngược với lo lắng đó của phụ huynh, nhiều thầy cô giáo lại cho rằng.
Việc cho trẻ học chữ trước khi vào lớp 1 là phản khoa học.
Nếu ép trẻ viết quá sớm khi các bộ phận chức năng cơ thể của trẻ chưa hoàn thiện.
Như cơ quan thần kinh chưa phát triển toàn diện, cơ xương tay còn yếu.
Khả năng chịu đựng của thị giác phải tập trung, nhìn không bền.
Thời gian tập trung vào thực hiện một nhiệm vụ cụ thể ngắn sẽ làm trẻ căng thẳng, mệt mỏi, ảnh hưởng không tốt đến quá trình phát triển tâm sinh lý của trẻ về sau này. Nên cho các con học chữ trước khi vào lớp 1, vì tôi biết là ở chương trình mẫu giáo dành cho các con 5 tuổi thì đã có một số cái kiến thức.

Vấn đề này, tiến sĩ Vũ Thu Hương dạy con học chữ trước 6 tuổi.
Là phụ huynh đang hủy hoại nhiều điều ở trẻ con. Ta dạy trẻ trước về chữ thì chúng ta sẽ phá hỏng cái khả năng khám phá của con mình và dẫn đến là con về sau sẽ chỉ lặp đi lặp lại những cái kiến thức đã có thôi, mà cái khả
Trước thực trạng ồ ạt tổ chức dạy chữ cho trẻ trước khi vào lớp 1.
Nhiều năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã nghiêm túc yêu cầu các địa phương.
Chỉ đạo chấm dứt ngay tình trạng này.
Tuy nhiên, hầu hết các bậc phụ huynh vẫn băn khoăn.
Việc con không bắt kịp chương trình.
Vì thế phong trào đưa con đi luyện chữ, luyện viết.
Tiếp tục rộ lên ở các gia đình có con chuẩn bị vào tiểu học.
Theo các chuyên gia, việc làm này của cha mẹ giống như việc nhấc cây.
Tưởng nó chóng lớn, nhưng không khéo, cây bị đứt rễ sẽ không phát triển được.
Một công ty chuyên về lĩnh vực khách sạn căn hộ vừa đề xuất hai tỉnh Lâm Đồng, Ninh Thuận.
Và Bộ Giao thông Vận tải cho phép đầu tư phục hồi tuyến đường sắt Răng Cưa, Tháp Chàm, Đà Lạt.
Theo hình thức đối tác công tư PPP với kinh phí lên đến hơn 17.000 tỷ đồng.
Tuyến đường sắt Tháp Chàm Đà Lạt được đề xuất khôi phục có điểm đầu là ga Tháp Chàm.
Điểm cuối là ga Đà Lạt, dài khoảng 84 km, đi qua địa bàn thành phố Phan Rang Tháp Chàm.
Huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận và huyện Đơn Dương, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Về kỹ thuật, đây sẽ là đường đơn khổ 1.000 mm, tốc độ thiết kế trên đoạn đường bằng 60 km trên giờ.
Đoạn núi khi qua đường sắt răng cưa là 30 km trên giờ.
Tuyến được khôi phục dựa trên cơ sở tuyến đường sắt cũ có điều chỉnh để giảm độ dốc.
Với khoảng 15 mười bảy ga qua năm hầm xuyên núi.
Tuyến đường này sẽ kết nối với tuyến đường sắt Bắc Nam khổ 1.000 mm hiện hữu tại ga Tháp Chàm.
Đường sắt Tháp Chàm Đà Lạt được người Pháp xây dựng từ năm 1908 đến năm 1932 thì hoàn thành.
Từ năm 1968, tuyến đường sắt này ngừng khai thác và đến năm 1975 được khởi động lại.
nhưng chỉ chạy được 7 chuyến thì dừng hoạt động.
Năm 1986, toàn bộ đường ray Tà Vẹt trên tuyến đường này bị tháo gỡ.
Các đầu tàu chuyên dụng dùng để leo đèo sau đó cũng bị bán cho một doanh nghiệp của Thụy Sĩ.
Ngoài việc giải quyết những vấn đề về lao động trong ngành dệt may.
Thì việc gắn liền sản xuất với lại bảo vệ môi trường là một trong những đầu việc.
Mà ngành dệt may cần có những biện pháp cải thiện thiết thực.
Nhằm phát triển bền vững và bảo vệ môi trường xung quanh.
Ngành dệt may vốn là một trong những ngành có lượng tiêu thụ nước khá lớn.
Trung bình để sản xuất một chiếc áo cô tông cần những 2,7 mét khối nước và 150 gram hóa chất.
Ngoài ra, gắn liền với mức độ sử dụng một lượng lớn tài nguyên.
Thì dệt may còn là ngành gây ô nhiễm nguồn nước vì những hóa chất độc hại được dùng trong khâu nhuộm.
Theo nhận định của Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Việc cải thiện công nghệ và giảm thiểu lượng hao phí tài nguyên.
Là một trong những yếu tố sống còn của doanh nghiệp dệt may Việt Nam.
Nếu muốn thực sự gia nhập vào thị trường quốc tế.
Vì hiện nay, các hiệp định thương mại ngoài việc xuất xứ.
Cũng khá chú trọng vào những yếu tố như đảm bảo đời sống của người lao động và môi trường sống. Đó là vấn đề đầu tư phải gắn kết với đầu tư cây xanh, môi trường xanh. Cái hai là đầu tư trong hệ thống nhà xưởng phải đảm bảo cái.
trong thời gian gần đây có khá nhiều các doanh nghiệp dẹp mây trong nước
và trên địa bàn thành phố quốc tế
các doanh nghiệp dẹp mây trong nước và trên địa bàn thành phố quốc tế
Chí Minh đã đẩy mạnh vào việc đầu tư các thiết bị công nghệ có mức tiêu thụ nước ít.
Và các thiết bị lò đốt bằng điện nhằm tránh phát thải khí ra môi trường.
Tuy nhiên, số lượng này chưa thực sự nhiều vì chi phí để đổi mới công nghệ là không nhỏ.
Ngoài việc tăng cường công tác quản lý nhà nước về môi trường.
Thì các ban ngành cần có những chính sách hỗ trợ về thông tin và liên kết với các nước.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp có thể dễ dàng tiếp cận công nghệ và thay đổi thói quen sản xuất.
Hoạt động trải nghiệm là một nội dung hoàn toàn mới trong chương trình giáo dục phổ thông sắp tới.
Và khác với các môn học chủ yếu diễn ra trong lớp học.
Hoạt động trải nghiệm có thể tổ chức ngoài lớp học, thậm chí là ngoài trường học.
Điều này thì khiến cho nhiều người lo ngại về việc có thể là kẽ hở dẫn đến tình trạng lạm thu.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Hoạt động trải nghiệm là nội dung giáo dục bắt buộc từ lớp 1 đến lớp 12.
Các hình thức tổ chức hoạt động trải nghiệm gồm hình thức có tính khám phá.
Thực địa thực tế, tham quan, cắm trại, trò chơi.
Hình thức có tính thể nghiệm tương tác như diễn đàn, giao lưu, hội thảo, sân khấu hóa.
Việc tổ chức các hoạt động trải nghiệm là cần thiết.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến lo ngại điều này sẽ dễ tạo ra kẽ hở để nảy sinh tình trạng thu chi thiếu minh bạch.
Mình chỉ lo là cái thu đó sau khi mà đóng tiền xong thì các bé nó thu lại được cái gì.
Còn cái chi phí mà mình bỏ ra chỉ là chi phí để mà con tới đó để làm gì và con sẽ học được những cái gì.
Và kết quả con thu về là cái gì?
Nhà trường phải rõ ràng là đi đến điểm nào và điểm đó nó sẽ có những cái điểm thu gì.
Và cái chi phí đi lại, ăn uống như thế nào.
Mục tiêu của chương trình này nhằm giúp học sinh hình thành và phát triển năng lực thích ứng với cuộc sống.
Năng lực thiết kế và tổ chức hoạt động.
Tuy nhiên, với kinh phí được cấp hiện nay, nếu tổ chức hoạt động trải nghiệm là bài toán khó.
Vì đòi hỏi tốn kém hơn.
Ngay cả khi hoạt động đó tổ chức tại trường, đây cũng là một thách thức đối với các trường tại thành phố Hồ Chí Minh. Hoạt động.

Có sự hỗ trợ và tương tác của phụ huynh. Tuy nhiên thì cái việc này thì tùy vào cái đặc điểm tình hình của cơ sở và cái sự đồng lòng của cha mẹ học sinh để chúng ta cùng với nhau tổ chức một cái hoạt động phong phú, ý nghĩa.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, chương trình được xây dựng sẽ đảm bảo rằng.
Nhà trường dù trong bất cứ điều kiện nào cũng đều có thể tổ chức hoạt động trải nghiệm cho học sinh.
Tùy điều kiện như thế nào mà nhà trường lựa chọn mô hình quy mô cho phù hợp.
Trong công tác quản lý và tổ chức cần phải rõ ràng, minh bạch.
Và làm đúng mục đích.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Thưa quý vị, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 33 Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc sáng nay, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận cho ý kiến về dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Tại phiên thảo luận, một trong những nội dung được các đại biểu quan tâm và nhấn mạnh.
Đó là việc kỷ luật cán bộ, công chức, viên chức đã nghỉ việc, nghỉ hưu.
Qua tổng hợp ý kiến của các bộ ngành địa phương và các tầng lớp nhân dân.
Đều nhất trí với việc bổ sung quy định về xử lý kỷ luật hành chính.
Đối với cán bộ, công chức, viên chức sau khi nghỉ việc, nghỉ hưu.
Mới phát hiện có hành vi vi phạm trong thời gian công tác.
Một số ý kiến đề nghị cân nhắc về tính pháp lý.
Vì đối tượng này không thuộc phạm vi điều chỉnh của luật.
Hệ quả pháp lý của việc xóa tư cách chức vụ đã đảm nhiệm.
Tại thời điểm có hành vi vi phạm thì những văn bản quyết định.
Của những người này ký còn hiệu lực hay không.
Trình bày thẩm tra dự thảo luật, Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Nguyễn Khắc Định cho biết cơ quan này tán thành sự cần thiết.
Phải bổ sung trong dự thảo luật quy định trên.
Tuy nhiên, để thể hiện rõ hơn vấn đề này trong dự thảo luật.
Ủy ban pháp luật đề nghị tách nội dung được Chính phủ đề nghị.
Bổ sung vào điều 84 thành điều riêng quy định theo hướng.
Cán bộ công chức viên chức sau khi nghỉ việc, nghỉ hưu.
Phải chịu trách nhiệm về hành vi vi phạm của mình trong thời gian công tác.
Tùy theo tính chất, mức độ, phạm vi có thể truy cứu trách nhiệm.
Hình sự, xử lý hành chính hoặc xử lý kỷ luật.
Nếu gây thiệt hại phải bồi thường theo quy định của pháp luật.
Và quy định về một số hình thức xử lý kỷ luật cụ thể.
Trong luật cán bộ công chức và luật viên chức.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Bắc Giang, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổ chức hội nghị giao ban việc thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách.
Hồ Chí Minh, cụm các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Bắc.
Và các đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Các đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Bùi Văn Hải, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Bùi Trường Giang, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dự tham luận tại hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đồng chí thường trực Tỉnh ủy.
Thành ủy, Ban Tuyên giáo các tỉnh, thành ủy, cụm khu vực phía Bắc.
Các đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao sự tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo, sự nỗ lực cố gắng và những cách làm hay, sáng tạo, mô hình mới.
Trong thực hiện chỉ thị 05 của các tỉnh ủy, thành ủy, ban tuyên giáo các cấp.
Khu vực các tỉnh phía Bắc, đồng thời đề nghị các địa phương.
Ngoài nhiệm vụ, giải pháp chung, cần tập trung một số nhiệm vụ và giải pháp cụ thể.
Như công tác tuyên truyền cần sáng tạo, sinh động hơn, phát huy vai trò của các cơ quan báo chí.
Tăng cường tin bài, tuyến bài về gương người tốt việc tốt, những mô hình hay.
Chú trọng các bài viết đấu tranh phản bác các luận điệu sai trái, thù địch.
Tiếp tục tổ chức học tập, quán triệt chuyên đề năm 2019 gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Kết quả học tập và làm theo Bác và các nghị quyết, chỉ thị, quy định của Đảng về xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, về kết quả phòng chống tham nhũng, lãng phí, về công tác nêu gương của cán bộ.
Đảng viên, bí thư cấp ủy và cán bộ đảng viên phải thật sự nêu gương và lựa chọn những vấn đề.
Đột phá để thực hiện như giải quyết khiếu nại, tố cáo, cải cách hành chính, tác phong, lề lối làm.
Việc tiếp tục coi trọng công tác kiểm tra, giám sát, phát hiện và xử lý nghiêm những cán bộ.
Đảng viên thực hiện không tốt, vi phạm đạo đức công vụ, nghề nghiệp.
Tại hội nghị, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành cũng đặt vấn đề và kiến nghị một số giải pháp học.
Tập, thực hiện và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong bối cảnh hiện nay đối với.
Lực lượng công an khi tình hình tội phạm phức tạp, có tính chất không biên giới, vấn đề trí tuệ nhân.
Tạo, số hóa, đồng thời nhấn mạnh phát huy kết quả đạt được, lực lượng công an nghiên cứu, tổ chức.
Học tập, thực hiện chỉ thị số 05 sao cho có hiệu quả nhất, đề nghị các cấp chính quyền và nhân dân.
Giám sát quá trình thực hiện.
Thực hiện chương trình công tác hội và phong trào phụ nữ năm 2019, được sự phê duyệt của.
Lãnh đạo các cấp, sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Ban Thường vụ Hội Phụ nữ Bộ Công an tổ chức lớp.
Bồi dưỡng nghiệp vụ công tác hội cho đội ngũ cán bộ chủ chốt hội phụ nữ các đơn vị trực thuộc bộ.
Và hội thảo giải pháp nâng cao chất lượng hoạt động hội.
Nhiệm vụ trọng tâm năm 2019 của Hội Phụ nữ Bộ Công an là tiếp tục kiện toàn, xây dựng tổ chức hội.
Phụ nữ vững mạnh, nâng cao chất lượng cán bộ hội các cấp đáp ứng yêu cầu công tác hội và phong trào.
Phụ nữ trong tình hình mới, nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động công tác hội, phong trào phụ nữ.
Cấp cơ sở góp phần hoàn thiện tốt nhiệm vụ chuyên môn, xây dựng đơn vị trong sạch vững mạnh.
Đề xuất Bộ Công an, Đoàn Chủ tịch Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam ban hành quy định về tổ chức.
Và hoạt động của phụ nữ trong Công an Nhân dân phù hợp với mô hình tổ chức mới của Bộ.
Bên cạnh đó, hội thảo cũng lắng nghe tâm tư nguyện vọng của các hội viên về những thuận lợi, khó khăn.
Bất cập hiện nay trong việc thực hiện kiến nghị đề xuất trong việc kiện toàn cán bộ hội khi thực hiện.
Đề án 01 về kiện toàn tổ chức hội phù hợp với mô hình tổ chức mới của bộ.